Thưa quý vị, mới đây thì Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết từ sau ngày 31 tháng 3 thì tất cả các thuê bao di động đang hoạt động.
Phải đảm bảo thông tin trùng khớp với thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Những trường hợp không chuẩn hóa thì sẽ bị khóa thuê bao.
Thông tin này thì nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận và cộng đồng mạng bởi nó sẽ giải quyết bài toán sim giác hiện nay.
Vâng, tuy nhiên thì việc này cũng đang dấy lên một vấn đề lo ngại từ các tin nhắn cuộc gọi lừa đảo khóa thuê bao di động.
Trước đó thì rất nhiều người cũng đã trở thành nạn nhân từ vấn nạn này.
Vì vậy mà việc thực sự cẩn trọng, cảnh giác trước nguy cơ lừa đảo khóa thuê bao di động là nội dung đang nhận được sự quan tâm từ cư dân mạng.
Từ ngày 15 tháng 3, các nhà mạng sẽ gửi tin nhắn tối thiểu một lần mỗi ngày và liên tục trong ít nhất 5 ngày.
Để yêu cầu người sử dụng.

Trường hợp thuê bao nếu không thực hiện chuẩn hóa thông tin sau 15 ngày nhận thông báo sẽ bị khóa một chiều.
Và dừng hai chiều nếu không thực hiện sau 15 ngày tiếp theo.
Ngày sau đó, thuê bao không cập nhật sẽ bị chấm dứt hợp đồng.
Nhiều ý kiến cư dân mạng bày tỏ sự đồng tình với giải pháp này.
Góp phần giải quyết triệt để tình trạng sử dụng sim thuê bao di động có thông tin không đúng quy định.
Thật sự rất phiền phức với những tin nhắn rồi cuộc gọi rác.
Hy vọng động thái này sẽ chấm dứt hoàn toàn vấn nạn sim giác như hiện nay.
Việc này nên làm và làm từ rất lâu rồi.
Như vậy thì mỗi người đều có thuê bao di động chính chủ riêng của mình.
Tránh tình trạng bị làm phiền như trước.
Hy vọng động thái khóa thuê bao di động sẽ thực sự hiệu quả.
Bởi mỗi ngày mình đều nhận nhiều cuộc gọi tư vấn, nào là bất động sản, nghỉ dưỡng.
Nói chung nên quản lý và mỗi người nên đứng tên.
Đúng với thuê bao di động.
Ngay sau khi có thông tin trên.
Ngay lập tức, nhiều chủ thuê bao đã bị dội bom cuộc gọi rác.
Đề nghị cập nhật thông tin để tránh bị khóa sim.
Từ chiều ngày 13 tháng 3 tới nay.
Chị Thu Hằng ở quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Liên tục nhận được các cuộc gọi lừa đảo bằng đầu số cá nhân.
Nhưng hiển thị tên DVVT Sài Gòn.
Báo sim chị sẽ bị khóa sau ngày 31 tháng 3.
Để tránh bị khóa.
Người gọi này yêu cầu chị thực hiện ấn các phím theo khẩu lệnh.
Và làm theo hướng dẫn.
Cụ thể là thủ tục khai báo thông tin cá nhân.
Như căn cước công dân, địa chỉ, số điện thoại liên hệ gần nhất.
Tương tự, rất nhiều người dân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng nhận được các tin nhắn rác yêu cầu nhấp vào đường link.
Để chuẩn hóa thông tin thuê bao.
Không ít cư dân mạng đã đăng tải chuyện của chính mình.
Vì gặp những trường hợp tương tự như vậy.
Nhiều bài học kinh nghiệm cũng đã được chính cư dân mạng chia sẻ.
Có số điện thoại lạ cũng gọi điện cho mình sáng nay.
Và phát đoạn thu âm báo là Bộ Thông tin và Truyền thông.
Xin thông báo thuê bao của bạn sẽ bị khóa hai chiều trong 2 giờ nữa.
Mình tắt máy ngay, giờ lắm kiểu lừa đảo mạo danh cơ quan tổ chức nhà nước.
Hôm vừa rồi tôi cũng gặp phải trường hợp này.
Họ nói là tạm khóa trong 2 giờ vì số alo không chính chủ.
Tôi cung cấp luôn họ tên giả, địa chỉ giả.
Căn cước công dân cũng đọc không đúng.
Thế là chúng phải bỏ đi chỗ khác để mà chơi.
Vụ này.
Tôi cũng bị tương tự.
Nhưng thường thì tôi rất cảnh giác.
Tôi sẽ tranh thủ chạy đến văn phòng nhà hòa mạng gần nhất để kiểm tra.
Từ nay cho đến ngày 31 tháng.
Ba, các nhà mạng cho biết sẽ triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Nhằm không để tái diễn tình trạng lừa đảo khóa thuê bao di động.
Đồng thời giải quyết rứt điểm vấn nạn sim giác.
Các nhà mạng sẽ gửi tin nhắn yêu cầu thuê bao kiểm tra và cập nhật lại thông tin.
Đều được gửi đi bằng brand name, tức là tên thương hiệu của họ.
Ví dụ như khách hàng Vinaphone sẽ nhận được tin nhắn.
Và cuộc gọi có brand name Vinaphone.
Khách hàng của Viettel sẽ nhận được tin nhắn có brand name là Viettel.
Tuy nhiên, nguy cơ tái diễn việc lừa đảo khóa thuê bao hoàn toàn có khả năng trở lại.
Do đó, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Người sử dụng cần phải hết sức cảnh giác và đề phòng.
Mình từng gặp nhiều vấn đề lừa đảo này rồi.
Nên mình chỉ khuyên mọi người thế này.
Nếu mình không làm thì không cần phải sợ.
Cơ quan chức năng không làm việc qua điện thoại.
Cứ mang giấy tờ đến tận cổng, lúc đấy hãy tính.
Còn không thì phiền khóa với bắt hộ cái nhé.
Lừa đảo khóa số điện thoại cũng như lừa đảo sử dụng thẻ Visa.
Rút tiền mặt không mất phí thôi.
Bọn lừa đảo giờ lắm kiểu lắm nên mọi người cần cẩn thận hơn.
Nếu là cơ quan họ không bao giờ cho nhân viên gọi trực tiếp như vậy.
Nhất là số điện thoại và thẻ visa liên quan đến thông tin cá nhân.
Không phải bảo khóa là khóa được.
Mong mọi người tỉnh táo để không bị lừa.
Các cơ quan pháp luật phải xử lý thật nghiêm khắc.
Đối với những tội phạm công nghệ không để người dân hoang mang.
Xác minh lại thông tin chưa bao giờ là thừa.
Vì vậy, nhiều ý kiến chuyên gia cho rằng.
Các chủ thuê bao di động cần đến cập nhật dữ liệu chuẩn xác.
Thông qua các điểm giao dịch của nhà mạng.
Ngoài ra, cũng nên sử dụng website chính thức của nhà mạng.
Người dân tuyệt đối không cung cấp các thông tin cá nhân.
Họ tên, số điện thoại, email, số chứng minh nhân dân.
Căn cước công dân đối với các cuộc gọi lạ hoặc đường link lạ.
Đây cũng là vấn đề được nhiều ý kiến cư dân mạng quan tâm.
Với mong muốn.
Không có ai có thể trở thành nạn nhân bất đắc sĩ.
Từ chiêu thức lừa đảo qua thuê bao di động này.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung cư dân mạng ngày hôm nay?
hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của truyền hình công an nhân dân